Thưa quý vị, sáng nay ngày 4 tháng 5 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì phiên họp.
Chính phủ thường kỳ tháng 4 năm 2024, thảo luận nhiều nội dung quan trọng.
Dự phiên họp có các đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ, các thành viên Chính phủ, lãnh đạo các bộ.
Các cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, đại diện lãnh đạo một số ban.
Ủy ban cơ quan của Trung ương Đảng và Quốc hội, lãnh đạo một số tập đoàn kinh tế nhà nước.
Phiên họp tập trung đánh giá về tình hình kinh tế xã hội tháng 4 và 4 tháng đầu năm 2024.
Tình hình phân bổ giải ngân vốn đầu tư công, triển khai 3 chương trình mục tiêu quốc gia.
Công tác chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, phương hướng nhiệm vụ giải pháp trọng tâm.
Trong thời gian tới và một số nội dung quan trọng khác.
Theo báo cáo tại phiên họp, trong tháng 4 và 4 tháng đầu năm, nền kinh tế Việt Nam tiếp tục chịu tác động kép.
Của những yếu tố bất lợi từ bên ngoài và những hạn chế bất cập nội tại.
Kéo dài. Trong khi đó nước ta là nước đang phát triển, nền kinh tế đang trong quá trình chuyển đổi.
Quy mô còn khiêm tốn, độ mở cao, sức chống chịu, khả năng cạnh tranh còn hạn chế.
Tuy nhiên, nhờ sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị dưới sự lãnh đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đứng đầu là đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, tình hình kinh tế xã hội tiếp tục chuyển biến tích cực.
Khá toàn diện, kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát, các cân đối lớn được bảo đảm.
Các ngành, lĩnh vực tiếp tục được tăng trưởng, bảo đảm cung cấp điện, nhất là trong dịp nắng nóng vừa qua.
Đầu tư phát triển tiếp tục được thúc đẩy, kể cả đầu tư trong nước và thu hút FDI.
Các hoạt động văn hóa nghệ thuật diễn ra sôi nổi, nhất là dịp lễ. Đời sống người dân tiếp tục được nâng lên.
An sinh xã hội được bảo đảm, không để thiếu lương thực thực phẩm, kể cả trong dịp giáp hạt.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực được đẩy mạnh, an ninh quốc phòng được tăng cường, đối ngoại được mở rộng.
Các tổ chức uy tín quốc tế đánh giá khả quan về tình hình phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Bên cạnh kết quả đạt được là cơ bản nước ta vẫn còn những hạn chế, bất cập và tiếp tục gặp nhiều khó khăn thách thức.
Cùng với biểu dương những kết quả của các đơn vị đã đạt được trong tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nêu rõ.
Thời gian gần đây tỷ giá và giá vàng trong nước tăng do giá vàng, giá đô la Mỹ trên thị trường thế giới tăng cao.
Tình hình sản xuất kinh doanh và đầu tư của khu vực tư nhân trong một số lĩnh vực còn khó khăn.
Số doanh nghiệp rút khỏi thị trường còn cao, bình quân mỗi tháng khoảng 21,6 nghìn doanh nghiệp.
Cùng với đó, thị trường bất động sản bước đầu ổn định, nhưng khó khăn vướng mắc còn chậm được giải quyết.
Nợ xấu có xu hướng tăng, việc triển khai gói tín dụng 120.000 tỷ đồng cho nhà ở xã hội còn chậm.
Vẫn còn 32.000 tỷ đồng vốn đầu tư công chưa được phân bổ, có nguy cơ thiếu cát san lấp nền cho một số dự án giao thông trọng điểm.
Đời sống một bộ phận người dân còn khó khăn, thiên tai dịch bệnh, biến đổi khí hậu, nhất là nắng nóng, hạn hán nghiêm trọng ở nhiều địa phương.
Các vùng đồng bằng sông Cửu Long, Tây Nguyên và Trung Bộ, an ninh trật tự an toàn xã hội, tình hình tội phạm trên một số địa bàn.
Tội phạm mạng, an ninh an toàn thông tin còn diễn biến phức tạp, còn có những vụ tai nạn giao thông, cháy nổ nghiêm trọng.
Trong thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu các đơn vị chuẩn bị tốt phục vụ kỳ họp thứ 7 của Quốc hội, đặc biệt lưu ý hoàn thiện các dự án luật, nghị quyết.
Các báo cáo tờ trình, đồng thời yêu cầu thực hiện tốt việc giải trình với Quốc hội, tiếp tục điều hành chính sách tiền tệ chủ động, linh hoạt, kịp thời, hiệu quả.
Phối hợp đồng bộ hài hòa chặt chẽ với chính sách tài khóa mở rộng hợp lý, có trọng tâm trọng điểm, lưu ý không điều hành giật cục.
Và chính sách tài khóa phải chủ động tích cực hơn, bảo đảm hài hòa giữa tỷ giá và lãi suất, cung ứng đủ vốn tín dụng cho nền kinh tế.
Kiểm soát chặt chẽ tình hình nợ xấu, sớm trình cấp có thẩm quyền về miễn giảm, gia hạn thuế, phí lệ phí nhằm hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Người dân, phát triển lành mạnh, an toàn, hiệu quả thị trường chứng khoán, trái phiếu, bất động sản, vàng, xử lý nghiêm các vi phạm.
Cùng với đó là tập trung tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy sản xuất kinh doanh, tạo công ăn việc làm, sinh kế cho người dân.
Nắm chắc diễn biến tình hình trong nước, quốc tế, nâng cao năng lực phân tích dự báo, phản ứng chính sách kịp thời, hiệu quả.
Đẩy mạnh phân cấp phân quyền, phân bổ nguồn lực, nâng cao năng lực thực thi gắn với tăng cường kiểm tra giám sát.
Cùng với đó là tăng cường đoàn kết, thống nhất, giữ gìn kỷ luật, kỷ cương hành chính, kịp thời tháo gỡ những điểm nghẽn khó khăn vướng mắc.
Chủ động giải quyết theo thẩm quyền, không trông chờ ỷ lại và kịp thời đề xuất, kiến nghị những vấn đề vượt thẩm quyền.
Đặc biệt trong mọi trường hợp phải bảo đảm ổn định chính trị, xã hội, củng cố quốc phòng an ninh, tăng cường đối ngoại.
Hội nhập quốc tế và đẩy mạnh thông tin tuyên truyền tạo đồng thuận của xã hội.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu từng bộ ngành địa phương rà soát kỹ các nhiệm vụ tháng 5 gắn với nhiệm vụ cả năm.
Và tập trung chỉ đạo tổ chức thực hiện hiệu quả. Các bộ trưởng, trưởng ngành, chủ tịch Ủy ban nhân dân các địa phương tiếp tục quán triệt thực hiện đồng bộ.
Quyết liệt bám sát nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, các nghị quyết chỉ đạo của Trung ương, Bộ Chính trị, lãnh đạo chủ chốt.
Phát huy tinh thần chủ động tích cực, đổi mới sáng tạo, dám nghĩ dám làm, bảo đảm hiệu quả trong chỉ đạo điều hành, tạo động lực phát triển bứt phá trong năm 2000.
Sáng nay tại nhà Quốc hội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã chủ trì phiên họp toàn thể.
Ủy ban xã hội lần thứ 12, phiên giải trình trách nhiệm quản lý nhà nước về phòng chống tác hại của thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng.
Theo Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn, phiên giải trình không chỉ có ý nghĩa quan trọng trong việc đưa ra các kiến nghị, giải pháp thực hiện có hiệu quả công tác phòng chống tác hại của thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng.
Mà còn thể hiện trách nhiệm của Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội đối với việc phòng ngừa bảo vệ thanh niên, thiếu niên khỏi các chất gây nghiện, góp phần hoàn thiện tốt hơn công tác chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Hiện trên thị trường đã xuất hiện tình trạng pha trộn tẩm ướp các chất gây nghiện.
Trong sản phẩm thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng, trong khi đó việc quảng cáo mua bán qua mạng xã hội tràn lan, thiếu kiểm soát chất lượng, tỷ lệ sử dụng các loại thuốc lá này trong giới trẻ, đặc biệt đối với học sinh ngày càng tăng.
Trong khi đó, chính sách pháp luật về phòng chống tác hại của thuốc lá hiện hành chưa đủ bao quát để điều chỉnh.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đề nghị các đại biểu nhận diện đúng, đánh giá tác hại của các loại thuốc lá này, có thông điệp rõ ràng, cụ thể đến người dân và chính kiến về trách nhiệm của nhà nước đối với vấn đề này.
Làm rõ tồn tại hạn chế trong phòng chống tác hại của thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng, xác định cụ thể nguyên nhân và trách nhiệm của từng bộ ngành, cũng như đưa ra các sáng kiến khả thi để hoàn thiện pháp luật.
Sau phiên giải trình này, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đề nghị lãnh đạo các bộ cần nghiêm túc triển khai các kiến nghị.
Ủy ban xã hội phải giám sát nên báo cáo thẩm tra về tình hình quản lý sử dụng quỹ phòng chống tác hại thuốc lá hàng năm.
Gửi kỳ họp Quốc hội.
Tại phiên giải trình trong phiên họp toàn thể của Ủy ban xã hội lần thứ 12 vào sáng nay.
Các vấn đề cấm hay quản lý thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng.
Có hay không sự xung đột trong công tác quản lý nhà nước với các loại thuốc lá này được nhiều đại biểu quan tâm.
Theo một số đại biểu, Bộ Công Thương cần làm rõ đề xuất thí điểm chính sách quản lý với thuốc lá thế hệ mới.
Trong đó chủ yếu là thuốc lá điện tử và thuốc lá làm nóng.
Bởi đây là vấn đề gây nguy hại cho sức khỏe cộng đồng, đặc biệt là giới trẻ.
Đề nghị Bộ làm rõ là lý do gì và căn cứ vào đâu mà Bộ đề xuất cái thí điểm này.
Cái thứ hai nữa là trước khi đề xuất cái thí điểm này.
Thì Bộ đã nghiên cứu kỹ lưỡng và đánh giá kỹ cái tác.
Động mà cái đề xuất này mang lại chưa?
Đặc biệt là nhà nước và người dân được hưởng các cái lợi ích gì từ cái đề xuất này của Bộ Công Thương?
Điểm về thuốc lá điện tử và thuốc lá nung nóng.
Theo tôi tìm hiểu, tôi được biết thì Bộ Y tế là muốn cấm.
Bộ Công Thương thì muốn cho phép hợp pháp hóa đó.
Để nó kinh doanh giống như thuốc lá truyền thống.
Như vậy thì tại diễn đàn này tôi muốn hỏi hai bộ.
Cái quan điểm và cái căn cứ.
Về của bộ mình về vấn đề này.
Theo đại diện Bộ Công Thương, Nghị định 106 của Chính phủ giao Bộ chủ trì phối hợp với các bộ cơ quan liên quan.
Để nghiên cứu xây dựng quy định phù hợp để quản lý.
Cái số lượng người sử dụng và kinh doanh thuốc lá điện tử hoặc là thuốc lá nung nóng thì hiện nay rất là nhiều.
Và chúng tôi thì thấy rằng là.

Nên là cái việc quy định mà Bộ Công Thương đang kiến nghị quy định.
Với một cái mục tiêu là chúng ta quản lý và xử lý các vấn đề này được tốt hơn.
Chúng tôi cũng rất thận trọng là chúng tôi chỉ xin là thí điểm.
Thì riêng cái vấn đề về vấn đề là phải quy định để quản lý thì chúng tôi cũng đề nghị cũng rất là cân nhắc.
Bởi vì ví dụ như ma túy chẳng hạn, thực tiễn là trong thực tế vẫn có người sử dụng ma túy nhưng chúng ta vẫn là cấm.
Tàng trữ, sử dụng.
Ma túy, cho nên là đối với cái này nó tác hại đến sức khỏe của người dân, đặc biệt là thế hệ trẻ.
Thì chúng ta cũng phải cần có những giải pháp mạnh mẽ.
Không phải quản lý có nghĩa là chúng ta cứ đưa ra thị trường rồi lúc đấy mới đi quản lý được.
Mà với cái trình độ về cái công tác quản lý hiện nay, với các cái đa dạng của các loại thuốc như thế này.
Thì chúng tôi cũng rất là lo ngại cái vấn đề là chúng ta có quản lý được hay không.
Thực hiện như hiện nay là chúng ta không quản lý nhưng cấm hẳn không hiện nay thì cái chế tài là chúng ta chưa rõ.
Còn nếu chúng ta quy định rõ đó là những cái mặt hàng cấm, những mặt hàng là ảnh hưởng tới cái sức khỏe, lợi ích của người dân.
Và cộng đồng.
Chúng ta sẽ được quản lý tốt hơn và mạnh hơn.
Cũng theo đại diện Bộ Công Thương, Bộ đề xuất thí điểm và đã có đề tài nghiên cứu cấp bộ.
Tuy nhiên, cần làm rõ phạm vi nào của Bộ Y tế, Bộ Công Thương để quản lý phòng chống tác hại thuốc lá hiệu quả trong tình hình hiện nay.
Sáng nay, Thành ủy, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội đã tổ chức gặp mặt.
Tri ân các chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Tham dự chương trình có đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội.
Và đặc biệt là có sự tham dự của hơn 245 đại biểu là chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ của thành phố Hà Nội.
Thành phố Hà Nội hiện có khoảng hơn 2.357 người là chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân quân hỏa tuyến.
Và 159 gia đình thân nhân liệt sĩ trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ đang sinh sống trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chương trình gặp mặt các đại biểu là chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân quân hỏa tuyến là một sự tri ân thể hiện lòng biết ơn.
Đối với những người đã dành cả tuổi thanh xuân của mình cho đất nước.
Đây là một trong những chuỗi hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ của thành phố Hà Nội.
Ngoài việc gặp mặt những nhân chứng lịch sử góp phần vào chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thành phố Hà Nội cũng sẽ tổ chức các đoàn đi thăm, tặng quà tại gia đình các thân nhân liệt sĩ, chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân quân hỏa tuyến của 30 quận, huyện, thị xã.
Tổng giá trị quà tặng và vật phẩm tri ân đối với gia đình thân nhân liệt sĩ và chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến từ 3 đến 6 triệu đồng một đại biểu.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng khẳng định, kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đảng bộ và nhân dân thành phố Hà Nội luôn trân trọng, tự hào và biết ơn những người con ưu tú của thủ đô.
Đã không quản gian khổ, hy sinh, chiến đấu và phục vụ chiến đấu tại chiến dịch Điện Biên Phủ.
Cũng như trong sự nghiệp đấu tranh giành độc lập dân tộc, thống nhất đất nước, bảo vệ vững chắc chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Xây dựng và phát triển thủ đô Hà Nội là nhiệm vụ chính trị quan trọng đặc biệt trong chiến lược xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Với tinh thần cả nước vì Hà Nội, Hà Nội vì cả nước.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ nổ lò hơi tại Đồng Nai làm 6 người chết và 5 người bị thương.
Vào hôm qua ngày 3 tháng 5, Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện yêu cầu khẩn trương khắc phục hậu quả.
Làm rõ nguyên nhân, trách nhiệm của tổ chức cá nhân.
Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Đồng Nai chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương làm rõ nguyên nhân, khắc phục hậu quả.
Ổn định sản xuất, điều tra, làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan.
Xử lý nghiêm vi phạm theo quy định pháp luật nếu có.
Trước đó, Thủ tướng chỉ đạo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai tổ chức thăm hỏi chu đáo.
Kịp thời hỗ trợ động viên gia đình và làm các thủ tục liên quan đến nạn nhân tử vong.
Thăm hỏi, động viên, hỗ trợ và nỗ lực cao nhất cứu chữa các nạn nhân bị thương.
Qua hai vụ việc tai nạn lao động nghiêm trọng ở Yên Bái và Đồng Nai.
Nhiều quy định về an toàn vệ sinh và các quy chuẩn kỹ thuật quốc gia không được chấp hành.
Các quy định làm việc, phương án xử lý sự cố, ứng cứu khẩn cấp không được triển khai.
Cho thấy doanh nghiệp không tuân thủ đúng trách nhiệm tại nơi làm việc.
Thời gian gần đây, số vụ ngộ độc, số người mắc ngộ độc thực phẩm gia tăng.
Và nghiêm trọng nhất là vụ ngộ độc xảy ra tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Vào ngày 30 tháng 4 vừa qua, khiến cho gần 500 người phải nhập viện để điều trị.
Và trước thực trạng này, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Triển khai các biện pháp ngăn ngừa, xử lý ngộ độc thực phẩm.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế chỉ đạo đẩy mạnh tuyên truyền về nguy cơ và phòng ngừa ngộ độc thực phẩm.
Nhất là tại các điểm khu du lịch, nhà ăn tập thể của trường học, khu công nghiệp, thức ăn đường phố.
Bộ Y tế thực hiện đầy đủ có hiệu quả các biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn.
Khắc phục sự cố về an toàn thực phẩm, truy xuất nguồn gốc thực phẩm, thu hồi và xử lý đối với thực phẩm không bảo đảm an toàn.
Theo đúng quy định, tăng cường kiểm tra việc chấp hành pháp luật về an toàn thực phẩm.
Xử lý nghiêm các vi phạm theo quy định, nghiên cứu xây dựng và sử dụng có hiệu quả hệ thống cảnh báo sự cố an toàn thực phẩm.
Theo đúng quy định. Thủ tướng Chính phủ giao Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chịu trách nhiệm quản lý an toàn thực phẩm trên địa bàn liên quan đến vụ ngộ độc xảy ra tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai chỉ đạo các ngành chức năng trên địa bàn.
Tập trung cứu chữa các bệnh nhân, bảo đảm tốt nhất cho sức khỏe người dân.
Ngày 3 tháng 5, nhân dịp dự hội nghị Hội đồng Bộ trưởng của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế năm 2024.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đã có các cuộc gặp với Tổng thư ký Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ.
Louis Mushikiwabo, Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Kamikawa Yoko và đồng Bộ trưởng Thương mại và Sản xuất Australia Tim Ayres.
Tại hội nghị Hội đồng Bộ trưởng của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD năm 2024, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn.
Có buổi làm việc với bà Louise Mushikiwabo luôn khẳng định Việt Nam sẵn sàng hỗ trợ các nước.
Thành viên OIF thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Làm việc với Tổng thư ký Louise Mushikiwabo, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao nhấn mạnh cộng đồng Pháp ngữ.
Sẽ tăng cường hợp tác với Việt Nam trong việc phát triển và lan tỏa tiếng Pháp, hỗ trợ đào tạo tiếng Pháp.
Cho lực lượng gìn giữ hòa bình của Việt Nam và cán bộ của Việt Nam hoạt động trong lĩnh vực đa phương.
Sẵn sàng tiếp nhận cán bộ Việt Nam vào làm việc tại Ban thư ký Pháp ngữ OIF.
Làm việc với Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Kamikawa Yoko, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đề nghị Nhật Bản.
Quan tâm đẩy mạnh đầu tư vào Việt Nam trong các lĩnh vực mới như sản xuất chất bán dẫn.
Giúp Việt Nam tham gia chuỗi cung ứng của Nhật Bản trong khu vực.
Tại buổi làm việc cùng đồng Bộ trưởng Thương mại và Sản xuất Australia Tim Acer.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đề nghị hai bên sớm hoàn thiện xây dựng chương trình hành động.
Triển khai khuôn khổ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Australia.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao và đoàn công tác đã tới dâng hoa trước tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại công viên Montreuil ở thành phố Montreuil thuộc ngoại ô Paris.
Nhân dịp kỷ niệm ngày sinh của người và tham dự cuộc gặp gỡ kỷ niệm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Phát biểu tại lễ dâng hoa, ông Philippe Lamasseur, Phó thị trưởng thành phố Montreuil.
Nhấn mạnh tình hữu nghị giữa nhân dân Pháp với Việt Nam không ngừng được vun đắp trong suốt một thế kỷ qua.
Nhân dịp này, chính quyền thành phố Montreuil phối hợp Bảo tàng lịch sử sống Montreuil.
Tổ chức không gian trưng bày về chủ đề Điện Biên Phủ.
Trong đó có các ấn phẩm về Điện Biên Phủ của nhà sử học Alain Ruscio.
Thưa quý vị, Bộ Công an được giao phối hợp với Ngân hàng Nhà nước sớm có giải pháp.
Để xử lý tình trạng sở hữu chéo, thao túng tại các ngân hàng theo yêu cầu của Thủ tướng.
Để đạt mục tiêu kế hoạch phát triển kinh tế năm.
Năm 2021-2025, một trong những nhiệm vụ được lãnh đạo chính phủ đưa ra.
Là phải giảm tiêu cực, lợi ích nhóm sân sau.
Sở hữu chéo là hiện tượng ngân hàng này nắm giữ cổ phần tại ngân hàng khác.
Thực tế, nhiều trường hợp một nhóm cổ đông liên kết với nhau để nắm trên 51% cổ phần.
Từ đó thao túng hoạt động ngân hàng cao hơn nhiều so với quy định.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an phối hợp với Ngân hàng Nhà nước sớm có các giải pháp.
Ngăn chặn, xử lý tình trạng sở hữu chéo, thao túng tại các tổ chức tín dụng.
Việc này nhằm đảm bảo an toàn hệ thống ngân hàng và an ninh tài chính tiền tệ.
Để siết quản lý thuế đối với lĩnh vực kinh doanh vàng bạc, cơ quan thuế kiến nghị.
Các địa phương tăng kiểm tra, xử lý các cơ sở kinh doanh vàng.
Không xuất hóa đơn điện tử kịp thời cho người mua.
Các giao dịch mua bán vàng bạc tại Việt Nam thường mang tính chất nhỏ lẻ.
Không đủ hóa đơn chứng từ khiến cho ngành thuế thất thu trong lĩnh vực này.
Theo Tổng cục Thuế, thời gian qua thì ngành này có nhiều giải pháp.
Để kiểm soát việc xuất hóa đơn điện tử với giao dịch mua bán vàng.
Tuy nhiên, để kiểm soát được toàn bộ các giao dịch, ngành thuế cho rằng.
Cần sự vào cuộc của các bộ ngành địa phương.
Cơ quan này kiến nghị Ngân hàng Nhà nước phối hợp trong kiểm soát dòng tiền.
Nghiên cứu quy định bắt buộc thanh toán không dùng tiền mặt với các giao dịch mua bán vàng.
Cùng với đó, các địa phương được đề nghị tăng thanh kiểm tra giám sát.
Xử lý vi phạm đối với các cơ sở không xuất hóa đơn kịp thời cho người mua.
Cục Thuế thành phố Hà Nội cho biết qua công tác thanh kiểm tra đầu năm.
Đã giả soát hơn 1.700 tổ chức cá nhân kinh doanh thương mại điện tử trên địa bàn.
Kết quả đã xử lý 921 cá nhân tổ chức vi phạm, tăng thu cho ngân sách hơn 104 tỷ đồng.
Theo Cục Thuế Hà Nội, xu hướng chuyển đổi từ kinh doanh truyền thống.
Sang các nền tảng số đang ngày càng trở nên phổ biến và được coi là giải pháp tích cực.
Giúp các tổ chức cá nhân mở rộng, phát triển hoạt động sản xuất kinh doanh.
Cục Thuế thành phố Hà Nội là đơn vị đầu tiên khớp nối thông tin giữa căn cước công dân.
Của các cá nhân kinh doanh trên các sản thương mại điện tử gắn với mã số thuế.
Đồng thời xây dựng được cơ sở dữ liệu thông tin về số tài khoản ngân hàng.
Doanh thu, mức thuế, dòng tiền của các tổ chức cá nhân có phát sinh thu nhập.
Từ hoạt động kinh doanh thương mại điện tử, từ đó xác định đúng nghĩa vụ của người nộp thuế.
Đến nay, Cục Thuế thành phố Hà Nội xây dựng cơ sở dữ liệu của hơn 320 doanh nghiệp.
Là chủ sở hữu sàn thương mại điện tử, 54 doanh nghiệp là sàn thương mại điện tử lưu trú.
Khoảng 21.500 doanh nghiệp, trên 16.500 hộ kinh doanh và hơn 80.600 cá nhân có tiền lương.
Tiền công bán hàng trên các sàn Shopee, Tiki, Lazada.
Sau đợt nắng nóng gay gắt, tại Quảng Bình đã xuất hiện những cơn mưa lớn kéo dài.
Đây được xem là cơn mưa vàng giải nhiệt và cứu sống cho nhiều diện tích hoa màu.
Cây ăn quả bị khô hạn và chết cháy.
Tuy nhiên, mưa lớn kèm gió mạnh cũng đã khiến cho nhiều diện tích lúa chín vàng đang chuẩn bị thu hoạch bị ngã đổ.
Theo thống kê của Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Quảng Bình.
Mưa lớn kéo dài đã làm gần 2.000 hecta diện tích lúa trên địa bàn tỉnh bị ảnh hưởng.
Ngành nông nghiệp tỉnh đang chỉ đạo các địa phương hướng dẫn người dân khắc phục diện tích lúa bị đổ.
Bằng cách thoát nước trong ruộng, dựng cây, bó lúa lại thành tầng cụm.
Những diện tích lúa bị ngã đổ đang chín tới thì tranh thủ thời tiết thuận lợi để tiến hành thu hoạch sớm.
Theo dự báo, trong một vài ngày tới, trên địa bàn tỉnh Quảng Bình tiếp tục có mưa lớn.
Các địa phương cần chủ động ứng phó với các diễn biến bất thường của thời tiết như.
Sấm sét, gió giật mạnh để tránh các thiệt hại trong sản xuất nông nghiệp và đời sống sinh hoạt.